Đánh bắt và nuôi trồng thủy sản. Đây là đoạn lòng hồ thủy điện Thác Mơ thuộc địa phận xã Đức Hạnh của huyện Bù Gia Mập. Nơi đây có khoảng 60 hộ cư dân Vạn Chài sinh sống.
Một số gia đình làm nhà ở trên hồ để tiện việc nuôi cá.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính vẫn là không có điều kiện để lên bờ định cư.
Vì kinh tế quá khó khăn, không có tiền để mua đất xây nhà.
Cuộc sống nương cả vào con nước.
Con nước tốt thì bắt được con tôm, con cá, đem đi bán kiếm tiền mua gạo, thực phẩm.
Và sửa sang thuyền bè, ngư cụ.
Gọi là mưu sinh qua ngày.
Nhà của người dân nơi đây được làm bằng lồ ô, một loại cây cùng họ với tre trúc.
Có rất nhiều ở vùng rừng núi Bù Gia Mập.
Do cuộc sống ở khu vực biển hồ Campuchia ngày càng khó khăn.
Gia đình ông Thâu chuyển về đây sinh sống, ngót nghét đến nay đã 17 năm trời.
ông thâu có bốn người con hai trai và hai gái
Người đã lập gia đình và đều sống bằng nghề chài lưới trên lòng hồ thủy điện Thác Mơ.
Cô con gái út hôm nay lên bờ đi giữ vườn cam cho người ta.
Dù tuổi đã cao, sức lực ngày một yếu, nhưng ngày ngày ông vẫn đi đặt trúm, cất vó, bắt cá.
May mắn được con nào to thì đem bán hoặc để ăn.
Còn mớ cá nhỏ dùng làm thức ăn cho đàn cá lăng của nhà nuôi ở dưới lồng.
Mấy hôm nay thuyền bị hỏng máy.
Ông ở nhà vá lại tấm lưới.
Đàn cá nuôi đói mồi, phải cho ăn cám mua, lại thêm phần chi phí.
Cũng ở đây là về đây là sống sông nước không đâu có bằng mướn bằng thuê.
Rồi mới tạo chút chút ra được cái nhà, rồi mới đi nuôi cá, rồi hỏi vay tiền ta làm thêm gì.
Chứ bây giờ mình đi mần già cả rồi đi mần sao nổi nữa, đi mần mướn mà không nổi.
Nghề cá này khổ dữ lắm, bấp bênh.
ngày cá này khổ dữ lắm bắp bên đó luôn
Kiếm tiền kiếm bạc để lên bờ mà sống mà cũng không chưa có được mà lên mà sống.
Giờ đang nằm chờ đây có đầu tư có cái mối bán cá thì bán có một số cái lăng nha lên mua máy.
Mà giờ chưa có tiền luôn, chưa có bán được luôn.
Mấy năm trước con cái nó ở chung thì nó còn bư vào nó kiếm được, nó còn sức lực.
Giờ nó chồng vợ ở riêng tư hết rồi.
Giờ còn hai ông bà già với nuôi hai thằng cháu ngoại thôi.
Hai cháu ngoại phải nó lớn giờ cho.
Đang cho nó đi học.
Anh Lời, con trai cả của vợ chồng ông Thâu, là người hiếm hoi được xem là giỏi giang và may mắn.
Đã mua được mảnh đất nhỏ trên bờ để xây nhà, tạo điều kiện cho con cái đi học.
Với anh, cuộc sống ở đây tuy vẫn khó khăn vất vả, nhưng vẫn đỡ hơn nhiều so với thời kỳ còn ở Biển Hồ trước đây.
Công việc đánh bắt cá mỗi đêm mang lại cho gia đình anh vài trăm ngàn để lo cái ăn cái học cho bốn đứa con.
Trò chuyện với chúng tôi, anh chia sẻ, bản thân anh không biết chữ, nhưng giờ đây, ngày ngày những đứa con anh được đến trường đều đặn.
Đấy là niềm vui, là động lực để anh quên đi những khó khăn trên sông nước hiện tại.
Thì ông già về trước, về sống bên kia bên 2 năm. Về năm 2000.
Ở bển làm cũng không được, vất vả quá.
Cá mắm nó cũng ít, ở đây thì cá mắm nó nhiều về làm.
Về đây năm nay nó 15 năm ở đây rồi đó, ở cái Bình Phước này, bên cái lòng hồ Thác Mơ là 15 năm.
Tạm rời ngôi nhà của gia đình ông Thâu, với sự giúp đỡ của Thời, cậu bé 16 tuổi, lái chiếc xuồng chở chúng tôi ngược lên khu vực Bù Đăng.
Mới 16 tuổi, nhưng cậu rành rọi từng đoạn hồ.
Cua trên mặt hồ này.
Tuổi, Thời trở thành lao động chính của gia đình, cũng chạy thuyền, cũng đi ủi cá như bao người đàn ông khác nơi đây.
Thời cho biết phải mất mấy ngày xuồng mới có thể chạy hết được mặt hồ này, bởi nó rất rộng.
Sau gần 30 phút xuất phát từ xóm Nhà Bè Hồ này, chúng tôi đã sắp đến được xóm Nhà Bè, cầu.
38. Bầu trời sắp đổ.
Năm nay, thời tiết mưa nhiều, mưa sớm.
Đoạn hồ này gần với cây cầu 38 của xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng nên được người dân Vạn Chài gọi đây là đoạn cầu 38.
Ở khu vực này có khoảng chục hộ dân sinh sống.
Đa phần họ là những người từ miền Tây sống bằng nghề sông nước.
Có những người lúc theo bố mẹ đến đây mới chỉ là còn nhỏ xíu.
Nay đã lập gia đình, sinh con, đẻ cái.
Tại ngôi nhà bè chúng tôi vào trú mưa.
Anh Liên, chủ nhân ngôi nhà đang chuẩn bị ngư cụ để tối đi lặn.
Anh quê ở An Giang, theo bố mẹ lên đây hơn 20 năm trước.
Vợ anh là người ở Bù Đăng.
Anh đi đánh bắt cá, gặp chị.
Hai anh chị thương nhau rồi lấy nhau.
Nay đã có 4 đứa con.
Do điều kiện kinh tế quá khó khăn nên dù không muốn.
Nhưng hai đứa lớn học đến lớp 5 phải nghỉ học.
Để theo anh đi đánh cá nuôi gia đình.
Hiện tại thì đang nuôi cá lăng.
Nuôi thì cách thức nuôi nhỏ lẻ mà.
Giống thì mua nhưng mà mình làm mồi tự tự làm.
Ở đây giờ muốn nuôi lớn giờ cũng không được.
Tại chưa có cái nguồn thức ăn nó không giống như kiểu miền Tây của mình.
Có người ta bán, còn ở đây đâu có đâu.
Ví dụ như mình đặt rồi nó mới có đem.
Nhưng mà nó không có đầu tư giống như ở miền Tây.
Thí dụ anh mua bao nhiêu thì trả tiền bao nhiêu.
Sống trên nhà bè nên người dân nơi đây luôn chuẩn bị sẵn sàng mọi vật dụng để hứng nước mưa.
Nước mưa dùng vào những việc được cho là cần thiết.
Như pha trà, nấu cơm, nấu thức ăn.
Còn tất cả những chuyện khác như tắm rửa.
Giặt giũ đều sử dụng nước hồ.
Cụ bé, bố của anh Liên, năm nay đã 65 tuổi.
Dù đã ở cái tuổi xế chiều.
Cụ và vợ mình vẫn ở đây với công việc nuôi cá.
Nuôi thêm con ngan, con vịt để kiếm thêm thu nhập.
Cuộc sống vất vả là vậy.
Mặc dù bà con ở quê rủ cụ về.
Nhưng cụ vẫn chưa về.
Bởi cụ đã quen với cuộc sống sông nước nơi đây.
Vẫn muốn ở lại đây với con, với cháu vài năm nữa.
Rồi mới trở về quê hương, họ hàng ở miền Tây.
Hồi đó lên thì có hai ông bà với ba đứa con.
Mà lên này có tôi với bả trước, thằng con đầu này trước.
Rồi mới đi cái cầu đó đó.
Mới ra mới thấy cá mắm mà ham.
Đi làm cá, mua xuồng đi làm cá.
Nó mua làm cá làm câu đồ kia lên.
Sau một thời gian hết năm vậy đó.
Mới kiếm cây mới đóng lồng.
Chứ không có ở trên bờ nữa.
Cho nó tiện mình.
Rồi cái mới đào ra ở cái cầu chứ.
Sau rồi đó mới vòng nguyên bè rồi đến đây.
Có bè lên đây mới mượn đất đồng bào.
Nó phát xuống mới trồng đó.
Đều mới đọc gì nè.
Mượn đất trồng dưa, trồng đậu, trồng bắp đồ sống.
Rồi thời gian sau cái điều lên cao mình mà không được.
Nó nói mần được thì mần, không được thì thôi.
Bây giờ chỉ nuôi cá này thôi chứ không có làm gì nữa.
Ví dụ mình có vốn thì nó là như mình có ghe có máy phương tiện đó.
Thì mình đi ủi thì về nó là nhiều.
Còn mình không phương tiện mình mua này đó là nó là ít hơn.
Ví dụ cứ bán 70 triệu vốn cá, vốn mồi rồi kia cái nọ.
Cũng hết 50 đúng rồi.
Mình còn được vài chục.
10 triệu không chừng, 20 triệu không chừng.
Mà có khi cá rẻ rồi nó lỗ không chừng nữa.
Nó cái này nó vô hạn, nó cũng không biết được.
Rời gia đình anh Liên.
Chúng tôi lại tiếp tục hành trình khám phá cuộc sống trên lòng hồ thủy điện Thác Mơ.
Hồ thủy điện Thác Mơ rộng hơn 110 km vuông.
Là nơi sinh sống của rất nhiều hộ dân làm nghề đánh bắt cá.
Theo ngư dân nơi đây, trước kia hồ Thác Mơ có rất nhiều tôm, cá.
Nhưng dần dần người dân đánh bắt nhiều rồi cũng hết.
Giờ công việc đánh bắt khó khăn hơn nhiều.
Gặp con cá lớn rất hiếm.
Đa phần chỉ ủi được cá nhỏ về phục vụ cho các lồng cá.
Nuôi ở nhà.
Hồ thủy điện Thác Mơ sau cơn mưa chiều.
Đám trẻ con vô tư nô đùa trên sông nước.
Trẻ con ở đây lên 5, 6 tuổi đã biết bơi, biết lội.
Ở trên lòng hồ này, đàn ông con trai đi chài lưới, ủi cá.
Phụ nữ ngoài công việc nội trợ.
Còn tranh thủ lên bờ nhận hạt điều của các cơ sở chế biến.
Về bóc tách kiếm thêm thu nhập.
Mỗi kg hạt điều như thế này.
Họ sẽ kiếm được 8.000 đồng.
Mỗi yến sẽ được 80 ngàn.
Số thù lao không cao.
Nhưng đây là công việc làm thêm hiếm hoi mà họ có được.
Vừa có việc làm tại chỗ.
Vừa có thời gian để chăm lo cho gia đình, con cái.
Thì địa phương là tạo mọi điều kiện.
Để cho bà con tiếp tục sinh sống.
Rồi trong công tác quản lý thì quản lý chặt chẽ hơn.
Về cái nhân hộ khẩu, làm tham mưu tốt.
Cho các cấp chính quyền địa phương.
Có cái hướng hỗ trợ về nhà ở.
Đất đai cũng như là công ăn việc làm.
Tạo việc làm cho bà con.
Như mở các lớp dạy nghề ngắn hạn.
Để bà con có công ăn việc làm ổn định.
Rồi chỉ đạo cho ban thôn.
Cũng như là các ban ngành đoàn thể phối kết hợp.
Thường xuyên.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Cũng như là giải quyết những vấn đề mà nảy sinh trong cuộc sống.
Tối nay, bố con anh Lời tiếp tục công việc như bao buổi khác.
Mặt hồ thủy điện Thác Mơ về đêm, cơn gió mát rượi.
Chúng tôi may mắn có mặt trên con thuyền của anh Lời.
Để được tận mắt xem cảnh bố con anh đi đánh cá.
Nói là đánh cá, nhưng thực chất là ủi cá.
Những cái phao nổi có gắn bóng điện chạy bằng bình ắc quy.
đã được đặt từ chiều để thu hút đàn cá.
Và giờ là lúc đi thu hoạch chúng.
Thường thì công việc này sẽ bắt đầu từ lúc 5:30, 6 giờ chiều.
Đến khoảng 2-3 giờ sáng hôm sau.
Hôm nay, thuyền anh Lời trúng được mẻ cá khá lớn.
Số cá này sẽ được dùng để làm thức ăn ngày mai.
Cho bầy cá lăng, cá lóc mà anh đang nuôi ở nhà.
Đánh được nhiều thì mới tiết kiệm chi phí, tiền mua.
Thức ăn công nghiệp cho chúng.
Những năm gần đây, trên lòng hồ này.
Ngoài những gia đình ở lâu năm.
Còn có nhiều bà con Việt kiều di cư.
Từ vùng biển hồ Campuchia về sinh sống.
Khiến số hộ từ đó cũng tăng lên.
Đa phần cuộc sống của bà con đều hết sức khó khăn, thiếu thốn.
Tỉnh Bình Phước cũng đang nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp.
Để giúp bà con ổn định đời sống.
Đặc biệt là công việc học hành của các em nhỏ.
Năm học 16 17 thì lúc đầu tuyển sinh.
Đầu vào thì có 26 học sinh.
Đến cuối năm thì số học sinh đó là còn lại 18 em.
Lý do học sinh giảm thì cũng nhiều nguyên nhân.
Thứ nhất là vì cái số học sinh là.
Bố mẹ là làm theo cái thời vụ.

Và chuyển đi nơi khác.
Không có cái điều kiện để học tập nên là phải theo bố mẹ đi.
Về cái công tác của cái năm học mới.
Dành riêng cho các em học sinh đối tượng này.
Nhà trường cũng ngay từ đầu năm học cũng đã phân công.
Giáo viên có chuyên môn.
Và đặc biệt là phải gần gũi với các em học sinh.
Từ đó vừa dạy vừa tạo cái điều kiện.
Động viên, khích lệ tinh thần cho các em học tập.
Tại vì đối với học sinh này về cái thiếu thốn về cái trang thiết bị học tập.
Nên là cũng phân công cho các giáo viên.
Nhiệt tình giảng dạy.
Khó có thể để có con số chính xác là hiện đang có bao nhiêu hộ dân.
Và bao nhiêu nhân khẩu đang sinh sống trên lòng hồ này.
Bởi cuộc sống sông nước của những cư dân.
Phạn chài, nhiều lúc nay đây mai đó.
Đoạn sông khúc hồ nào nhiều cá, họ lại rủ nhau đi.
Nhiều người gọi vui, họ là những cư dân du mục.
Tuy nhiên, theo những người dân Vạn Chài ở đây.
Thì có trên 100 hộ dân sinh sống trên lòng hồ này.
Có những gia đình đến đây sinh sống.
Từ những năm tỉnh Bình Phước mới được tách ra từ tỉnh Sông Bé.
Đến nay cũng đã vài chục năm trôi qua.
Nhưng cũng có những gia đình di cư từ nơi khác.
Mới chỉ tới sống ở đây được vài năm.
Cuộc sống của họ quanh năm vẫn bươn chải trên mặt hồ.
Đi tìm những con cá, con tôm cho công cuộc mưu sinh.